Ngày mùng 3 tháng 2 tức mùng 10 tháng Giêng âm lịch là ngày vía thần tài.
Theo quan niệm của dân gian, bất kỳ ai nhận được sự chiếu cố của thần tài thì nhất định luôn được tài lộc dồi dào.
Năm nay dự kiến lượng giao dịch vào ngày Vía Thần Tài sẽ tăng 20% so với ngày thường.
Trong ngày thần tài năm nay, sản phẩm hình linh vật Canh Tý, Âu vàng Phúc Long, đồng xu hình thần tài là những mẫu mã được tung ra hút khách.
Năm nay, dự kiến lượng giao dịch vàng ngày Vía Thần Tài sẽ tăng 20% so với ngày thường.
Để giảm tải áp lực cho cả người bán hàng và người tiêu dùng trong ngày vía thần tài năm nay, các cửa hàng vàng bạc đã mở dịch vụ đặt trước, đặt hàng online.
Việc mua vàng đầu năm cũng được coi là một hình thức tiết kiệm của người Việt Nam, bên cạnh yếu tố may mắn.
Tuy nhiên, các chuyên gia khuyến cáo người dân cần cẩn trọng, bình tĩnh trong việc mua vàng, tránh tình trạng đầu cơ.